Theo lộ trình thì bắt đầu từ tháng 6 tới đây, giá viện phí mới sẽ tăng thêm từ 20 đến 40% đối với những người không có thẻ bảo hiểm y tế.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc là nếu không tham gia bảo hiểm y tế, viện phí sẽ trở thành một gánh nặng và áp lực đối với rất nhiều người bệnh.
Không có bảo hiểm y tế, bệnh nhân này đã phải chi trả số tiền điều trị lên tới gần 100 triệu đồng cho việc phẫu thuật cột sống sau một tai nạn giao thông.
Trong khi nếu có bảo hiểm, bà chỉ phải trả khoảng gần 30 triệu đồng.
Theo tôi nghĩ thì cần thiết phải nên mua. Tôi cũng nghĩ từ trước giờ tôi vẫn nghĩ cần thiết phải nên mua, nhưng vì chồng không mua thì thôi phải chịu thôi.
Còn bệnh nhân này đang phải chi trả gần 200 triệu cho ca mổ cột sống có sử dụng robot định vị do phồng xẹp đĩa đệm.
Nếu có bảo hiểm y tế, ông đã có thể được chi trả 80% chi phí điều trị bằng phương pháp phẫu thuật khác và số tiền điều trị sẽ được giảm đáng kể.
Tại vì mình cũng chưa có quan tâm đúng đến cái bảo hiểm y tế mấy.
Tại mình cũng không nghĩ tại trước đây ngay cái lưng cách đây mấy năm trước tôi toàn không nghĩ đến chuyện là can thiệp bằng mổ đâu.
Trung bình một bệnh nhân mổ cố định cột sống mà có bảo hiểm y tế mổ một tầng thì cái sự chênh lệch nó gần như là chiếm hơn 50%.
Là một trong những bệnh viện thường xuyên tiếp nhận những bệnh nhân nặng, Bệnh viện Việt Đức hiện có khoảng hơn 10% bệnh nhân không có bảo hiểm y tế.
Số lượng bệnh nhân cấp cứu.
Do các tai nạn giao thông, tai nạn lao động mà không có thẻ bảo hiểm y tế chiếm tỷ lệ không nhỏ.
Theo các lãnh đạo bệnh viện, giá viện phí được điều chỉnh sẽ tạo nên sự công bằng trong chi trả viện phí.
Tới đây, viện phí sẽ được điều chỉnh thêm nhiều lần trong lộ trình đến năm 2020, viện phí được tính đúng, tính đủ.
Còn Tổ chức Y tế Thế giới cũng khẳng định bảo hiểm y tế là biện pháp tài chính an toàn giúp người bệnh không bị nghèo hóa.
Cái đấy cũng rất quan trọng.
Thúc đẩy cho những người mà không tham gia bảo hiểm y tế thì sẽ phải tham gia bảo hiểm y tế.
Và người ta sẽ thấy được cái quyền lợi rất lớn khi mà người bệnh tham gia bảo hiểm y tế.
Càng ngày chúng ta sẽ theo cái lộ trình là chúng ta sẽ tính đúng tính đủ.
Tổng cộng là có đến 5 cái nhóm dịch vụ sẽ được tính vào cái viện phí.
Bởi vì bảo hiểm y tế nó như là một cái cơ chế tài chính công.
Và khi mà người dân bị ốm đau thì sẽ trả một cái phần lớn cái chi phí của y tế.
Và nhờ đó mà hộ gia đình sẽ không phải trả những khoản quá lớn.
Thế thì việc có bảo hiểm y tế nó sẽ là một cái bước đầu tiên để mà người dân sẽ được bảo vệ về mặt tài chính khi ốm đau.
Tháng 6 tới đây sẽ tiếp tục điều chỉnh dịch vụ y tế tại các bệnh viện.
Khi đó, người không có thẻ bảo hiểm y tế sẽ phải chịu mức tăng từ 20 đến 40%.
Vì vậy, để viện phí không còn là gánh nặng với mỗi người bệnh, thì việc tham gia bảo hiểm y tế ngay từ bây giờ là điều cần thiết.
tháng bảy tới đây sẽ tiếp tục điều chỉnh dịch vụ y tế